Phiên đấu thầu vàng ngày 22 tháng 4 bị hủy.
Đây là phiên đấu thầu vàng miếng lần đầu tiên sau 11 năm tạm ngưng, kể từ lần cuối cùng Ngân hàng Nhà nước thực hiện đấu thầu vàng vào năm 2000.
Không ít cư dân mạng kỳ vọng vào phiên đấu giá này sẽ giúp hạ nhiệt thị trường vàng khi có thêm nguồn cung.
Mong muốn thị trường ổn định và đặc biệt chênh lệch giữa giá vàng trong nước và giá vàng thế giới sẽ co hẹp về mức phù hợp.
Nhưng cũng nhiều cư dân mạng không bất ngờ khi phiên đấu thầu bị hủy.
Đấu thầu vàng của Ngân hàng Nhà nước là một biện pháp linh hoạt và hiệu quả để kiểm soát giá vàng và đảm bảo sự ổn định cho thị trường vàng trong nước.
Điều này có thể giúp ngăn chặn các biến động đột ngột và bảo vệ lợi ích của người tiêu dùng và các doanh nghiệp.
Đấu thầu là cách tìm ra đơn vị có năng lực.
Tuy nhiên, cách làm này e rằng không có tác dụng để kéo mặt bằng giá đi xuống mức giá hợp lý so với giá thế giới.
Hiện nay vàng miếng cao hơn giá thế giới từ 12 đến 13 triệu một lượng.
Mức giá khởi điểm giảm 2 triệu một lượng.
Như vậy, giá khởi điểm sẽ cao hơn từ 10 đến 11 triệu một lượng.
Khi đấu thầu xong, giá vẫn tiệm cận mức cũ là cao hơn từ 12 đến 13 triệu một lượng.
Giá tham chiếu 81,8 triệu đồng.
Đây vẫn là một mức cao, rất khó cho doanh nghiệp.
Giá tham chiếu như vậy, khi đấu thầu sẽ bỏ giá lên.
Và như vậy thì không có chuyện bán ra rẻ hơn được.
Tranh vẫn hoàn lệch.
Điều mà người dân, các nhà đầu tư và cư dân mạng kỳ vọng.
Là có thể rút ngăn chênh lệch, đưa giá vàng trong nước tiệm cận giá thế giới.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Việc đấu thầu vàng miếng cũng chỉ là giải pháp tình thế để bổ sung nguồn cung vàng.
Chứ chưa phải là giải pháp căn cơ để bình ổn giá.
Mong muốn các cơ quan quản lý nhà nước sẽ có những giải pháp khả thi để thực hiện mục tiêu đề ra.
Nhiều cư dân mạng cũng cho rằng nếu không cho doanh nghiệp trực tiếp nhập khẩu vàng.
Thì rất khó để làm giảm được sự chênh lệch giá.
Giá vàng thị trường đã giảm.
Mà giá tham chiếu đấu thầu 81,8 triệu rồi thì về bán sao được.
Doanh nghiệp họ chần chừ cũng phải thôi.
Đấu thầu vàng chỉ là giải pháp tình thế để bổ sung nguồn cung vàng nhanh nhất ra thị trường.
Chứ không phải là giải pháp căn cơ để giải quyết tình trạng tranh lệch giá vàng bất hợp lý.
Như Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Việc xóa bỏ chênh lệch phi lý của vàng trong nước và thế giới cần biện pháp thương mại.
chứ không phải là biện pháp tiền tệ như đấu giá vàng miếng.
Việc đấu thầu vàng miếng có thể tạo ra tâm lý yên tâm ngắn hạn cho nhà đầu tư.
Song giải pháp căn cơ nhất, dài hạn nhất, đúng thông lệ quốc tế nhất là cho phép xuất nhập khẩu vàng tự do.
Và áp dụng chính sách thuế phù hợp.
Thông tin về phiên đấu thầu vàng ngày 23 tháng 4 tiếp tục thu hút sự quan tâm của cư dân mạng.
Giá tham chiếu đã giảm 1,1 triệu đồng một lượng so với giá dự kiến trước đó ở mức 80,7 triệu đồng một lượng.
Cộng đồng mạng mong muốn phiên đấu thầu sẽ diễn ra đúng như kế hoạch.
Và là giải pháp bình ổn thị trường vàng trong ngắn hạn.
Chỉ thị số 12 vừa ban hành về các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đi kèm với yêu cầu khắc phục chênh lệch giữa giá vàng miếng trong nước và quốc tế ở mức cao.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo thanh tra xử lý nghiêm các trường hợp tiêu cực, buôn lậu, thổi giá vàng.
Cư dân mạng đồng tình và cho rằng đây là những biện pháp cần thiết để đảm bảo sự minh bạch của thị trường.
Để phát triển ổn định, lành mạnh, minh bạch và bền vững thị trường vàng.
Chính phủ cần có trong tay phương thuốc đặc trị để quản lý hữu hiệu thị trường này.
Và đặc biệt là xóa bỏ độc quyền trong nhập khẩu và kinh doanh mua bán vàng miếng.
Cũng phải coi trọng các giải pháp phòng ngừa, ứng phó kịp thời sự mất cân đối cung cầu hay những cơn sốt giá bất thường.
Cần một hành lang pháp lý đủ rộng, đủ công cụ và khả năng quản lý thị trường quan trọng này.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về những giải pháp bình ổn thị trường vàng đang được các cơ quan quản lý nhà nước đưa ra?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.